Tại tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng cam rụng hàng loạt không chỉ ảnh hưởng đến năng suất mà hiện tại còn khiến giá cam sụt giảm đáng kể.
Các thương lái cũng lợi dụng tình trạng này để ép giá người nông dân và không mặn mà thu mua như là trước đây.
Cùng một lúc, người trồng cam tại Hà Tĩnh hiện nay đang phải đối mặt với nhiều khó khăn về mất mùa và mất giá.
Những năm trước đây, với diện tích 1 hectare cam của gia đình bà Châu ở xã Đức Bồng, huyện Vũ Quang.
Cho thu hoạch với mức giá giao động từ 30 đến 40 nghìn đồng một kg.
Thế nhưng giờ đây cam rụng hàng loạt, bà đành mang cam đi đổ hoặc cho bò ăn.
Các thương lái cũng lợi dụng tình hình cam rụng để ép giá xuống thấp hơn so với trước.
Mỗi lần nhà tôi bán là cam giá đắt một gấp ba chứ dư cam một cân là có 3 ngàn, 5 ngàn thì không có thu hoạch.
Có lẽ hết mua được dám 7 triệu chứ mỗi lần được chẵn mấy chục triệu thôi.
Mà dư là không ai mua cả, cả thời tiết mưa là đây là họ ít ăn.
Bên cạnh đó.
Một trong những nguyên nhân khác khiến giá cam sụt giảm đó chính là một số vùng trồng cam vẫn chưa xây dựng được chỉ dẫn địa lý.
Chưa đăng ký thương hiệu nhãn mát.
Thời điểm thu hoạch cam lại rơi vào mùa mưa nên sức tiêu thụ cũng giảm đáng kể. Để giải quyết cái đầu ra thì vừa rồi huyện Vũ Quang đã thành lập cái hội cam và đã liên kết với một số đơn vị để tiêu thụ sản phẩm cho bà con như Tân Thanh Phong ở huyện Hương Khê. Ngoài Tân Thanh Phong thì có một số đơn vị nhỏ hơn nhưng ở Hà Tĩnh, ở thành phố Vinh, họ cũng đã vào làm việc với các xã để ký kết hợp đồng.
Về lâu dài, người trồng cam mong muốn chính quyền địa phương cần hỗ trợ khoa học kỹ thuật cũng như giải quyết đầu ra cho nông sản.
Tránh trường hợp bà con nông dân phải đối mặt với nhiều khó khăn do mất mùa, mất giá.